Thưa quý vị, trong đêm nay khối không khí lạnh vẫn được bổ sung thêm.
Nền nhiệt thấp nhất ở các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ đều giao động trong khoảng từ 13 đến 16 độ.
Sang ngày mai miền Bắc trời hứng nắng nhẹ về trưa và chiều nhưng nhiệt độ toàn vùng vẫn thấp.
Chỉ từ 19 đến 22 độ, cả miền Bắc vẫn duy trì tình trạng rét trên diện rộng.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, cường độ mưa miền Trung có xu hướng giảm.
Ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi có mưa với lượng mưa là từ 30 60 mm, có nơi trên 100 mm.
Các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị cũng như từ Bình Định trở vào cho đến Khánh Hòa có mưa vừa.
Có nơi mưa to với lượng mưa phổ biến từ 20 40 mm, có nơi trên 50 mm.
Mưa giảm nên trong đêm nay và ngày mai lũ trên các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa, Ninh Thuận xuống dần.
Nhưng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt thấp nhất cho đêm nay ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn ở mức thấp là từ 16 cho đến 18 độ.
Với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ đêm duy trì trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, trong đêm nay mưa vẫn xảy ra diện nhiều nơi.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to, nhưng sang ngày mai mưa giảm xuống còn diện giải rác.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên có xu hướng nhích nhẹ lên mức 25 28 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, chiều và tối mai.
Có mưa giải rác với nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục được tăng cường.
Ở vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh với sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Khu vực này và vùng biển ngoài khơi Nam Bộ có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.